Hướng tới Ngày Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10, tối ngày 18 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật mang tên Huyền thoại mẹ.
Không chỉ hội tụ nhiều giọng ca đẹp của dòng nhạc trữ tình, mà đây còn là một sân khấu đầy cảm xúc, nơi những nghệ sĩ cùng cất lên tiếng hát để tri ân người mẹ.
Với thời lượng 90 phút, Huyền thoại mẹ đã mang đến cho khán giả những ca khúc đẹp về mẹ.
Về người phụ nữ Việt Nam đảm đang, giàu tình yêu thương, hồn hậu, luôn tần tảo hy sinh vì gia đình và những đứa con thương yêu của mình qua các ca khúc.
Đưa cơm cho mẹ đi cày, Mẹ yêu ơi, Nhật ký của mẹ, Đất nước lời ru, Chín bậc tình yêu, Người mẹ của tôi, Về thăm mẹ, Huyền thoại mẹ, Mẹ yêu con, Ru con.
Được thể hiện bởi những giọng ca nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Quốc Hưng, ca sĩ Anh Thơ, Trọng Tấn, ca sĩ Tân Nhàn, Hoàng Tùng.
Hồng Duyên, Minh Chuyên. Đêm nhạc gửi gắm những thông điệp lớn lao, những gì thân thương nhất, bình dị nhất.
Nhưng cũng là giá trị không thể thiếu vắng nhất trong cuộc đời của những người con, đó là tình yêu vĩnh cửu và thiêng liêng dành cho mẹ.